Giải Gaza đang đứng trước thời khắc lịch sử quan trọng.
Liệu sẽ có một thỏa thuận ngừng bắn tạm thời giữa Israel và Hamas?
Hay một thảm kịch nhân đạo xảy ra với cuộc đổ bộ lớn của quân đội Israel vào khu vực Rafah.
Thế giới đang khẩn trương các nỗ lực ngoại giao con thoi vì hơn 2 triệu người dân giải đất này.
Sau các cuộc đụng độ nhỏ lẻ giữa Israel và Hamas ở Rafah và khu vực lân cận.
Israel hôm qua đã điều quân và khí tài quân sự đánh chiếm cửa khẩu Rafah tại dải Gaza nối với Ai Cập.
Ngừng mọi hoạt động di chuyển của người và hàng hóa tại đây.
Cửa khẩu Kerem Shalom giữa Israel và Gaza cũng chịu chung số phận như vậy.
Thực tế hiện giờ chúng tôi không có bất kỳ sự hiện diện nào tại cửa khẩu Rafah.
Bởi vì quyền tiếp cận khu vực đó của chúng tôi vì mục đích điều phối đã bị COGAT.
Đơn vị điều phối hoạt động của chính phủ tại các vùng lãnh thổ thuộc Bộ Quốc phòng Israel từ chối.
Điều này có nghĩa là hai.
Tuyến đường bộ chính đưa hàng hóa viện trợ nhân đạo vào Gaza đang bị tắc nghẽn.
Trước những chuyển biến xấu, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cảnh báo tình hình Gaza đang đi sai hướng.
Sẽ thật bi thảm nếu nhiều tuần hoạt động ngoại giao căng thẳng vì hòa bình ở Gaza không mang lại lệnh ngừng bắn.
Con tin không được thả và một cuộc tấn công tàn khốc vào Rafah.
Một lệnh ngừng bắn cần đạt được ngay lập tức để ngăn chặn cuộc đổ máu.
Để giải thoát các con tin và giúp ổn định một khu vực vốn nhiều bất ổn.
Rõ ràng, một cuộc tấn công vào Rafah sẽ là một sai lầm chiến lược, một thảm họa chính trị và một cơn ác mộng nhân đạo.
Tôi kêu gọi tất cả những người có ảnh hưởng đối với Israel hãy làm mọi thứ trong khả năng của họ để giúp ngăn chặn thảm kịch hơn nữa.
Trong khi đó, Thủ tướng Israel giải thích rằng một áp lực quân sự lớn mới có thể buộc Hamas thả con tin.
Và đề xuất ngừng bắn mới của Hamas đưa ra còn khác xa so với yêu cầu cần thiết của Israel.
Cuộc chiến chống lại Hamas vẫn.
Tiếp tục. Việc chiếm cửa khẩu ở Rafah là một bước đi rất quan trọng trên con đường tiêu diệt những tiềm lực quân sự còn sót lại của Hamas.
Trong đó có việc tiêu diệt 4 tiểu đoàn còn lại ở Rafah.
Đó là một bước quan trọng nhằm làm tổn hại đến khả năng của Hamas, cắt đứt lối đi cần thiết để Hamas thiết lập lại quyền kiểm soát của nó ở Gaza.
Tuyên bố đã cho thấy khả năng đạt được ngừng bắn giữa Israel và Hamas đang trở nên mờ nhạt.
Thêm vào đó, phía Hamas cũng tuyên bố nếu Israel tấn công Rafah,
Sẽ không có chuyện ngừng bắn.
Dù triển vọng ngừng bắn rất mong manh, nhưng hàng loạt các quan chức Mỹ.
Ai Cập và Qatar vẫn đang nỗ lực tìm kiếm biện pháp hòa bình, tìm lối thoát cho hoạt động viện trợ nhân đạo ở Gaza.